Chúng tôi tiếp tục thông tin đến quý vị về vụ việc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Phúc Gia Bảo 68 và chi nhánh 868 Nha Trang huy động vốn kiểu đa cấp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra thuộc Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhận được một số đơn tố cáo của các cá nhân đã góp vốn vào công ty Phúc Gia Bảo nhưng chưa được công ty này trả tiền như đã cam kết trong hợp đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang trong quá trình tiếp nhận đơn tố cáo của các nạn nhân.
Đồng thời làm việc với ban lãnh đạo công ty cổ phần đầu tư thương mại Phúc Gia Bảo 868 Nha Trang để xác minh sự việc.
Theo thông tin ban đầu, riêng tại địa bàn Khánh Hòa, công ty này đã huy động tổng cộng gần 70 tỷ đồng với trên 1.500 hợp đồng núp dưới tên là hợp tác kinh doanh.
Có 3 mã sản phẩm được tung ra mời gọi người tham gia góp vốn là 12,6 triệu đồng, 36,6 triệu đồng và 72,6 triệu đồng.
Tương ứng với đó là các khoản trả lãi cao ngất ngưởng sau vài tháng.
Những tháng cuối năm 2015, Phúc Gia Bảo cũng đã tung ra hai đợt thưởng lớn cho những ai giới thiệu được từ 6 đến 10 người mua gói 36,6 triệu sẽ được hưởng hoa hồng là 150 triệu đồng.
Chính vì chiêu kích cầu này, rất nhiều nhà đầu tư đã lao vào bằng mọi hình thức, thậm chí là vay mượn người thân, vay nóng bên ngoài để tham gia.
Vụ việc đổ bể khi từ trước đất Tết đến nay, công ty này đã biệt tăm một cách khó hiểu, nhiều nạn nhân rơi vào cảnh nợ nần chồng chất.
Thưa quý vị, một hình thức lừa đảo mới xuất hiện ngay trên đường phố của Hà Nội nhằm qua mắt lực lượng chức năng và người dân, đó là xe buýt nhái.
Chiếc xe buýt giả được sơn sửa theo đúng màu, hình thức của xe buýt thật và đón khách tại những trạm dừng đỗ xe buýt.
Mới đây, lực lượng công an đã vào cuộc bắt và xử lý được một xe buýt nhái.
Tuy nhiên, để ngăn chặn dứt điểm tình trạng này thì cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của các ban ngành khác.
Phản ánh của phóng viên ANTV.
Sau khi nhận được thông tin xe buýt nhái hoạt động bắt khách trái quy định, khiến nhiều người dân lầm tưởng là xe buýt thật.
Lực lượng công an giao thông Hà Nội đã theo dõi và kiểm tra phương tiện khi chiếc xe đang đi vào đường cấm.
lúc kiểm tra lái xe chỉ xuất trình được bằng lái giấy tờ xe chỉ xuất trình được bằng lái giấy tờ xe chỉ xuất trình được bằng lái